Ngay sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2021.
Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Quốc hội.
Các đại biểu đồng tình cao với nhiều nội dung của dự án luật.
Đại biểu Nguyễn Văn Phương cho rằng nhà nước đã đề ra tiêu chuẩn cho từng chức danh cán bộ.
Thì cũng cần có tiêu chuẩn khi lựa chọn đại biểu Quốc hội.
Ngoài 5 tiêu chuẩn đã được quy định thì đại biểu Quốc hội cần phải có tiêu chuẩn cụ thể.
Cụ thể là gì? Đó là gì? Đại biểu Quốc hội phải có am hiểu tương đối toàn diện.
Các mặt của đời sống kinh tế xã hội, có khả năng phân tích, tổng hợp.
Tư duy phản biện, có kỹ năng diễn đạt và biểu đạt ý kiến.
Các đại biểu cũng nhất trí với việc nâng tỷ lệ đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Lên ít nhất là 40.
Nhưng vấn đề quan trọng là làm sao để đảm bảo có được con số tối thiểu này.
Đảm bảo chọn được người có đủ thời gian để làm tròn vai một đại biểu Quốc hội.
Sau một kỳ bầu cử, tôi nghĩ có hai việc cần lưu ý.
Một là ngay khi hiệp thương đã phải xem xét đến việc này.
Dù có cần cơ cấu đại diện cho cân đối, cho hợp lý.
Thì cũng phải chú ý đến việc phải đề xuất người có đủ trình độ, năng lực, điều kiện.
Và đặc biệt có đủ thời gian để làm đại biểu Quốc hội.
Việc tăng tỷ lệ đại biểu hoạt động chuyên trách.
tăng tỷ lệ đại biểu hoạt động chuyên trách là phù hợp với mục tiêu đề án đổi mới
Nâng cao chất lượng hoạt động của Quốc hội.
Số đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách tăng sẽ là thúc đẩy vai trò của Quốc hội.
Trong mọi lĩnh vực hoạt động của mình và nâng cao hơn nữa cái trách nhiệm.
Trước cử tri và nhân dân cả nước.
Chuẩn bị tiến tới bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đại biểu đề nghị.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cần có những lựa chọn sáng suốt, công bằng, dân chủ.
Khi bầu ra người đại diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân.